Tại tỉnh Thái Nguyên, Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên tổ chức lễ phát động tháng công nhân và Ngày hội công nhân lao động năm 2019.
Tại chương trình, nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực đã được diễn ra như truyền thông về công tác an toàn giao thông, an toàn vệ sinh lao động, tư vấn khám sức khỏe và cấp thuốc miễn phí.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động Việt Nam và Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên đã tặng 30 suất quà và hỗ trợ xây dựng 20 nhà máy ấm công đoàn cho công nhân viên chức lao động có hoàn cảnh khó khăn với tổng trị giá trên 600 triệu đồng.